Trên đảo và khách du lịch. Tuy nhiên hiện nay nhiều dự án đầu tư trên địa bàn huyện đảo Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang chậm triển khai. Trong đó nhiều dự án treo hơn 5 năm, 6 năm, thậm chí dự án lâu hơn.
Huyện Phú Quốc đang khoác trên mình chiếc áo mới tinh tươm với hệ thống cơ sở hạ tầng kỹ thuật được đầu tư xây dựng hiện đại.
Nhiều chương trình thu hút đầu tư vào Phú Quốc đối với các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Ngoài các tập đoàn kinh tế mạnh trong nước, một số tập đoàn lớn ở nước ngoài đã đến tìm hiểu cơ hội đầu tư và bước đầu họ hài lòng về chính sách thu hút đầu tư vào Phú Quốc.
Có thể nói Phú Quốc hiện nay đã hội đủ các lợi thế về địa lý, tự nhiên, kinh tế, văn hóa xã hội để phát triển nền kinh tế mở cửa.
Trở thành điểm nhấn kinh tế xã hội, nhất là phát triển du lịch biển đảo, đã tạo sự lan tỏa, góp phần thúc đẩy kinh tế xã hội tỉnh Kiên Giang nói riêng và vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Nói chung. Bình quân hàng năm lượng khách đến với Phú Quốc ước đạt 2.850.000 lượt, trong đó khách quốc tế trên 810.000 lượt người.
Nâng mức tổng doanh thu bán lẻ hàng hóa và dịch vụ du lịch ước đạt 46.650 tỷ đồng.
Thì đây là một trong những cái nhiệm vụ, một trong những cái yêu cầu mà hiện nay là cái ngành du lịch của tỉnh Kiên Giang cũng như Phú Quốc đang tập trung để mà khai thác hết.
Cái.
Hiệu quả tối đa cái tiềm năng, cái lợi thế để làm sao mà tăng trưởng cái du lịch.
Tăng trưởng được du lịch thì những cái lĩnh vực khác cũng tăng trưởng theo.
Ví dụ như là khai thác, đánh bắt, nuôi trồng, nông nghiệp, vân vân thì cũng sẽ tăng lên.
Khách du lịch đến Phú Quốc thì doanh thu từ hoạt động du lịch, dịch vụ bán lẻ thì cũng tăng lên, vân vân.
Thì đó là một trong những cái nhiệm vụ và chúng tôi cũng xác định là cái du lịch cũng là một trong những cái ngành mũi nhọn của tỉnh Kiên Giang.
Cũng như Phú Quốc.
Có thể nói bên cạnh việc phát triển mạnh mẽ về mọi mặt thì Phú Quốc còn nhiều dự án triển khai chậm.
Mới đây nhất, Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa ban hành kế hoạch số 76.
Tổ chức thực hiện kết luận thanh tra số 602 ngày 27 tháng 4 năm 2020 của Thanh tra Chính phủ.
Trong đó có việc rà soát tiến hành các bước thu hồi chủ trương đầu tư, thu hồi đất đối với 43 dự án đầu tư vào Phú Quốc do chậm tiến độ nhiều năm.
Theo kết luận thanh tra về việc chấp hành pháp luật trong công tác quy hoạch, quản lý và sử dụng đất đai.
Quản lý và khai thác tài nguyên khoáng sản, bảo vệ môi trường trên địa bàn tỉnh Kiên Giang giai đoạn
Thanh tra Chính phủ xác định có 43 dự án đầu tư vào Phú Quốc chậm tiến độ nhiều năm.
Nên đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang chỉ đạo các cơ quan chức năng thực hiện các bước theo quy định pháp luật.
Xem xét thu hồi chủ trương đầu tư, thu hồi đất.
Tại kế hoạch số 76.
Tổ chức thực hiện kết luận số 602 ngày 27 tháng 4 năm 2020 của Thanh tra Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang Phạm Vũ Hồng giao cho Ban Quản lý Khu Kinh tế Phú Quốc chủ trì.
Kết hợp Sở Kế hoạch và Đầu tư và Ủy ban Nhân dân huyện Phú Quốc tiến hành rà soát tiến độ pháp luật đầu tư đất đai.
Tiến hành thực hiện các bước cương quyết thu hồi chủ trương đầu tư hoặc thu hồi dự án gắn với thu hồi quyền sử dụng đất.
Đối với 43 dự án mà Thanh tra Chính phủ đã nêu.
chủ tịch ủy ban nhân dân tỉnh kiên giang phạm vũ hồng giao cho ban quản lý khu kinh tế phú quốc tiến hành ra soát tiến độ pháp luật đầu tư đất đai

Mà cũng không dám. Nếu mà bên Sun Group mà có quy hoạch đó thì phải quy hoạch trước để cho bồi thường để cho đích đáng.
Còn nếu mà không á, thì gỡ bỏ cái quy hoạch đó để cho gia đình nó là còn là làm kinh tế gia đình cũng như là làm du lịch bãi cho khách người ta tới, người ta ăn uống này kia đó, với người ta tham quan ở hòn.
Hiện tại, Ủy ban Nhân dân huyện Phú Quốc đã và đang phối hợp với các sở ngành tỉnh Kiên Giang đẩy nhanh tiến độ giải phóng mặt bằng, bàn giao đất sạch cho nhà đầu tư, rà soát xử lý vi phạm về tiến độ đầu tư gắn với kiên quyết thu hồi dự án không đảm bảo tiến độ, nhà đầu tư không khả năng triển khai thực hiện dự án và không chấp hành các yêu cầu của cơ quan quản lý nhà nước.
Riêng về công tác giải phóng mặt bằng hỗ trợ tái định cư, địa phương cũng gặp rất nhiều khó khăn, nhất là có biện pháp xử lý kiên quyết.
đối với các công trình xây dựng trái phép trên đất nông nghiệp, xử lý nghiêm hành vi sử dụng đất trái mục đích đối với đất nông nghiệp trên địa bàn huyện, thanh tra việc cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đối với các hộ gia đình cá nhân liên quan đến đất rừng thuộc vườn quốc gia và rừng phòng hộ trên đảo Phú Quốc.
Quan điểm của chúng tôi thì cũng mong muốn rằng cùng với cái sở ngành của tỉnh Kiên Giang cũng như ban quản lý khu kinh tế.
Để mà rà soát lại, để mà xem xét và thu hồi 43 dự án theo cái kết luận của thanh tra Chính phủ.
Bên cạnh đó chúng tôi còn rà soát những cái dự án đã cho chủ trương hoặc là đã triển khai nhưng nhà đầu tư không thực hiện do yếu kém về năng lực vốn hay là năng lực chuyên môn thì chúng tôi cũng đề xuất để thu hồi và đấu giá đấu thầu cái tiền sử dụng đất hay là giao cho nhà đầu tư nào có khả năng mạnh về tài chính hay là về năng lực để mà tiếp tục triển khai dự án cho đảm bảo cái quy hoạch.
Để rồi giảm đi những cái vấn đề mà chúng tôi đang gặp khó khăn vướng mắc như hiện nay liên quan đến cái bồi thường, hỗ trợ, tái định cư, rồi bao chiếm, rồi lấn chiếm, vân vân, làm cho cái tình hình nó không được ổn định và làm cho cái sự quản lý của nhà nước nó gặp khó cho cái vấn đề này.
Theo Ban Quản lý Khu Kinh tế Phú Quốc, đến nay trên địa bàn huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang có 319 dự án đầu tư còn hiệu lực trong các khu quy hoạch.
Với diện tích đất khoảng 10.837 hectare.
Trong số này có 8 dự án FDI, 287 dự án đã được cấp giấy chứng nhận đầu tư, quyết định chủ trương đầu tư với tổng diện tích 9.987 hectare.
Tổng vốn đầu tư đăng ký 332.850 tỷ đồng.
Có 32 dự án đang hoàn thiện các thủ tục.
Trong các dự án có quyết định chủ trương đầu tư mới có 47 dự án đưa vào khai thác với diện tích khoảng 1/10 với 1.191 hectare.
Tổng vốn đầu tư.
Chưa đến 1 phần 20 với 15.228 tỷ đồng.
So tổng vốn đăng ký, có 75 dự án đang triển khai xây dựng.
Thiết nghĩ hiện nay tiến độ thực hiện đối với một số dự án triển khai chậm.
Trong hay ngoài tổng số 43 dự án có quyết định xem xét thu hồi của Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Cần phải được công khai minh bạch trước người dân.
Nhất là những hộ dân bị ảnh hưởng trong đồ án quy hoạch chi tiết.
Xây dựng tỷ lệ 1 phần 500 cụm du lịch sinh thái cao cấp.
Mũi Ông Đội và hòn Dăm Trong, hòn Dăm Ngoài.
Tại thị trấn An Thới và xã Hòn Thơm, huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Nếu như tiếp tục triển khai dự án, thì vì sao đã 6 năm trôi qua, công tác đền bù giải phóng mặt bằng?
Đối với những hộ dân trong vùng dự án vẫn chưa được thực hiện.
Đây là những vấn đề mà ngành chức năng của huyện Phú Quốc hay tỉnh Kiên Giang.
Có trách nhiệm trả lời với người dân được rõ.